Ngôi chùa ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định đã bị các đối tượng đột nhập trộm cắp tài sản với số tiền trên 200 triệu đồng.
Lợi dụng sơ hở lúc nhà chùa đang thực hiện nghi lễ tụng kinh tại chánh điện, các đối tượng đã đột nhập, cậy cửa, lẻn vào các phòng nghỉ của nhà chùa, lục soát lấy trộm tài sản.